Về hành vi giết người. Vào lúc 11 giờ trưa nay, Đặng Văn Hoàng có đến nhà anh trai ở xã Vĩnh Phương, thành phố Nha Trang.
Tại đây, Hoàng thấy anh Nguyễn Hữu Nghĩa trú tại thành phố Nha Trang cùng một số người đang dọn tài sản trong nhà anh trai ra ngoài để lấy nhà với lý do gán nợ.
Giữa anh Nghĩa và Hoàng đã xảy ra mâu thuẫn.
Trong lúc xô xát, Hoàng đã dùng dao đâm anh Nghĩa khiến nạn nhân tử vong.
Sau khi gây án, Hoàng được gia đình đưa đến cơ quan công an đầu thú.
Chiều nay, các đơn vị nghiệp vụ Công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Công an quận Thủ Đức đã khám nghiệm hiện trường để làm rõ nguyên nhân tử vong của một cô gái được người dân phát hiện khi bị đốt cháy trong bãi đất trống.
Trước đó, người dân ở phường Linh Tây, quận Thủ Đức phát hiện đám cháy ở khu vực bãi đất trống bên đường Phạm Văn Đồng.
Khi ra kiểm tra thì phát hiện thi thể một cô gái ngoài 20 tuổi bị đốt cháy trong một căn nhà bỏ hoang, trên người có một số vết thương.
Lực lượng chức năng sau đó đã có mặt phong tỏa khám nghiệm hiện trường.
Do khuôn mặt nạn nhân bị biến dạng nên hiện chưa xác định được danh tính. Tuy nhiên, nhiều vật chứng đã được thu giữ để phục vụ công tác điều tra.
Còn tại Bắc Ninh, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường đã kiểm tra và phát hiện xe ô tô mang biển kiểm số 34C05932 chở 3,5 tấn gà thải loại không rõ nguồn gốc.
Chủ xe hàng trên là Bùi Văn Tài và Phạm Thị Phượng cùng chú huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương.
Tại thời điểm kiểm tra, trên xe có 200 lồng nhựa đựng gà thịt với tổng trọng lượng 3,5 tấn. Các chủ hàng không xuất trình được các loại giấy tờ chứng minh nguồn.
Theo thống kê của Chi cục Thủy lợi và Phòng chống lụt bão tỉnh Quảng Trị, toàn tỉnh hiện có khoảng 145 km bờ sông bị sạt lở, ảnh hưởng trực tiếp đến 3.000 hộ dân và 600 ha đất sản xuất.
Tuy nhiên, địa phương chỉ mới xây dựng kè được khoảng 40 km, còn lại vẫn đang tiếp tục bị sạt lở vì thiếu nguồn kinh phí.
Hàng ngày người dân luôn sống trong tình cảnh lo sợ mỗi khi đến mùa mưa bão đến gần.
Mặc dù tình trạng lụt lội do bão Koppu gây ra ở Philippines đã giảm trong ngày 21 tháng 10, song số.
Nhân thiệt mạng do bão đã tăng lên 47 người và hàng chục nghìn người vẫn đang phải tạm trú tại các trung tâm sơ tán.
Theo thống kê của cơ quan kiểm soát thảm họa Philippines, tình trạng lụt lội đã buộc hơn 107.000 người phải ở trong các trại sơ tán.
Tại các khu vực lụt lội, đa số nạn nhân thiệt mạng là do đuối nước, giật điện và tường sập.
Trong khi đó, 16 nạn nhân đã thiệt mạng tại các khu vực miền núi, nơi mưa lớn gây ra những trận lở đất, chôn vùi nhiều ngôi nhà, phá hủy đường xá.
Thời tiết xấu tại nhiều khu vực khác trên khắp Philippines cũng đã khiến 14 người thiệt mạng.
Ít nhất 9 người thiệt mạng và 14 người khác bị thương trong một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng ở bang Tamil Nadu, miền Nam Ấn Độ vào ngày hôm qua 20 tháng 10.
Cảnh sát địa phương cho hay một chiếc xe buýt chở các khách du lịch đã đâm vào một chiếc xe tải không bật đèn đang dừng đỗ trên một tuyến đường cao tốc gần thành phố Tiruchirappalli, bang Tamil Nadu.
Và vụ tai nạn khiến cho 9 hành khách tử vong tại chỗ.
Người khác bị thương, một số người trong tình trạng nguy kịch đã được đưa tới bệnh viện địa phương để điều trị.
Hiện cảnh sát đang tiến hành điều tra vụ việc và truy tìm tài xế chiếc xe tải.
Thông tin vừa rồi cũng kết thúc bản tin thời sự 120 giây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.